Thưa quý vị, sau 12 giờ gây ra vụ án mạng làm hai người tử vong, đối tượng gây án đã vào bệnh viện để sơ cứu vết thương.
Sau đó lẩn trốn tại một địa điểm cách hiện trường khoảng 30 km thì bị phát hiện bắt giữ.
Thông tin từ Công an huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh cho biết liên quan đến vụ án mạng xảy ra vào đêm ngày 2 tháng 12.
Trên địa bàn thôn Yên Khánh, xã Xuân Yên, huyện Nghi Xuân khiến hai người thiệt mạng.
Đến trưa nay, lực lượng chức năng đã truy bắt thành công đối tượng Trần Thế Bảo sinh năm 1989.
Trú tại thôn Mỹ Lộc, xã Xuân Viên, huyện Nghi Xuân là thủ phạm gây ra vụ trọng án nói trên.
Trước đó vào hồi 22 h 15 phút ngày 2 tháng 12, Công an huyện Nghi Xuân tiếp nhận tin báo.
Tại một ngôi nhà ở thôn Yên Khánh, xã Xuân Yên, người thân phát hiện chủ nhà là một người đàn ông sinh năm 1964.
Và người cháu sinh năm 1986, chú cùng thôn, tử vong với nhiều vết đâm trên cơ thể.
Sau mười hai giờ tích cực truy tìm hung thủ, đến trưa ngày 3 tháng mười hai, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Và bắt giữ thành công đối tượng Trần Thế Bảo.
Khi đang lẩn trốn tại thôn Thượng Phú, xã Hồng Lộc, huyện Lộc Hà, cách địa điểm gây án khoảng 30 km.
Qua điều tra ban đầu, đối tượng khai nhận nguyên nhân gây án là do mâu thuẫn bột phát.
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Điện Biên, công an huyện Tuần Giáo vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt quả tang hai đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 12 bánh heroin, 6 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể, tại trục đường quốc lộ 279 thuộc địa phận xã Quài Tở, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng phối hợp đã phát hiện hai nam giới đi xe máy nên ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Và phát hiện trong cốp xe máy có bao tải xác rắn.
Bên trong có 12 bánh hình chữ nhật chứa chất bột màu trắng dạng nén là heroin.
Trọng lượng khoảng 4,2 kg, một gói ni lông được bọc băng keo màu vàng.
Bên trong có các gói nhỏ màu xanh chứa các viên nén màu hồng là ma túy tổng hợp.
Số lượng khoảng 6 viên.
Đấu tranh khai thác, hai đối tượng khai nhận là Lò Văn Diên sinh năm 1989.
Và Lò Văn Hưng sinh năm 1981 là anh em ruột, đều trú tại huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Và số tăng vật trên được một đối tượng chưa rõ danh tính thuê vận chuyển với tiền công là 10 triệu đồng.
Tuy nhiên, đang trên đường vận chuyển đến địa điểm giao hàng thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Còn tại tỉnh Kiên Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá.
Đang tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thành Thức.
sinh năm 1991, trú tại phường Vĩnh Lợi, thành phố Rạch Giá.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đêm ngày 2 tháng 12, tại một con hẻm ở đường Lâm Quang Kỳ, phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Lực lượng công an bắt quả tang Thức đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ một gói giấy bên trong có chứa nhiều viên nén và bịch ni lông nghi là ma túy tổng hợp.
Kiểm tra trong cốp xe của Thức, lực lượng công an còn thu giữ một khẩu súng bằng kim loại.
Và 10 viên đạn. Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Thức, thu giữ thêm 102 viên nén màu nâu.
Và 19 bịch ni lông bên trong có chứa các hạt tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, Thức thừa nhận đã mua số ma túy trên từ thành phố Hồ Chí Minh đem về cất giấu để sử dụng.
Vào dạng sáng nay, hai đối tượng điều khiển xe ô tô 7 chỗ vận chuyển 584 kg pháo nổ trái phép.
Đã bị đội cảnh sát giao thông số 1 công an tỉnh Bình Phước.
Phối hợp với các lực lượng truy đuổi thành công.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Lộc Ninh đang truy đuổi xe ô tô biển số 52U.
Nhãn hiệu Fortuner màu đen chạy với tốc độ cao trên quốc lộ 13 hướng từ huyện Lộc Ninh.
Tỉnh Bình Phước đi thành phố Hồ Chí Minh nghi vận chuyển pháo lậu, lực lượng cảnh sát giao thông đã nhanh chóng.
Phối hợp với lực lượng công an xã tổ chức chốt chặn. Khi truy đuổi tới đường vào khu công nghiệp.
Minh Hưng 3 thuộc phường Minh Hưng, thị xã Chơn Thành, tỉnh Bình Phước, đối tượng lao xe xuống mương nước.
Bên đường rồi chạy trốn. Tại hiện trường tiến hành kiểm tra, phát hiện trên xe ô tô có 346 hộp pháo.
Loại pháo hoa nổ có tổng trọng lượng 584 kg. Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản bàn giao toàn bộ.
Tăng vật cho công an thị xã Trơn Thành tiếp tục điều tra làm rõ.
Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu. Trước đó, Nguyễn Trọng Khanh điều khiển xe máy chở Dương Thanh Toàn đi tìm tài sản của người dân để cướp giật.
Đến khoảng 16 giờ, khi đi đến đoạn đường thuộc ấp Đầu Sáu Đông, xã Lộc Ninh, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Khanh và Toàn phát hiện một người phụ nữ có đeo sợi dây chuyền nên áp sát, giật sợi dây chuyền rồi bỏ chạy.
Mở rộng điều tra, cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu bắt giữ thêm đối tượng Mai Trọng Khang.
Ngoài vụ việc này, các đối tượng còn khai nhận thực hiện thêm các vụ cướp giật khác với thủ đoạn tương tự.
Công an tỉnh Đồng Tháp vừa phối hợp với công an huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước bắt giữ đối tượng.
Truy nã nguy hiểm Võ Thị Linh, sinh năm 1998, ngụ tại xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo điều tra, đối tượng Linh bị Tòa án Nhân dân thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương tuyên án 5 năm tù giam.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Đối tượng được tại ngoại do nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Tòa án nhân dân thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đã ủy thác cho Tòa án nhân dân huyện Hồng Ngự.
Để thực hiện thủ tục chấp hành án, nhưng đến ngày bản án có hiệu lực thì đối tượng Linh bỏ trốn không chấp hành án.
Trong quá trình trốn truy nã, Linh tiếp tục sử dụng ma túy nên bị công an Bình Tân.
Tp hcm đưa đi cai nghiện bắt buộc cho đến khi bị bắt giữ.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả tài liệu cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Nguyễn Phương Trung, chú huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang đã bị bắt và khởi tố.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 4 năm 2022, Nguyễn Phương Trung bắt đầu vay tiền của một người hàng xóm.
Mỗi lần từ 20 đến 30 triệu đồng. Sau 2 tháng, Trung hết khả năng thanh toán và muốn vay tiếp.
Thì chủ nợ đồng ý nhưng phải thế chấp.
lúc này trung đặt hai mươi triệu đồng
Mua một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất giả.
Trên mạng xã hội với giá 2 triệu đồng rồi đưa cho chủ nợ để vay 190 triệu đồng.
Có được tiền, Trung biến mất và khi không liên lạc với Trung, người chủ nợ tố cáo đến cơ quan công an.
Bước đầu Trung khai, tiền chiếm đoạt dùng để trả nợ do cờ bạc và tiêu xài cá nhân.
Còn tại Tây Ninh, hôm nay ngày 3 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh cho biết.
Đang tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Võ Thị Anh Thơ, ngụ ấp Ninh Thuận, xã Bầu Năng, huyện Dương Minh Châu và Trần Nguyễn Hoàng Phúc.
ngụ khu phố 2, phường 4, tp Tây Ninh về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Vào lúc 12 h ngày 2 tháng 12, tại quán cà phê thuộc khu phố 3, phường 3, thành phố Tây Ninh.
Phòng cảnh sát hình sự phát hiện Thơ và Phúc đang thu 150 triệu đồng tiền lãi của một người vay.
Nên nhanh chóng đột kích bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ 150 triệu đồng, 7 tờ ghi chép liên quan đến.
Việc vay nợ, một xe mô tô, hai điện thoại di động.
Khám xét nhanh nhà của hai đối tượng Thơ và Phúc, công an thu giữ thêm 544 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Bước đầu, Thơ và Phúc khai nhận từ đầu năm 2020, lợi dụng các ngân hàng trên địa bàn.
Tỉnh Tây Ninh đã hết hạn mức tín dụng room, trong khi nhu cầu vay vốn của các doanh nghiệp.
Cơ sở kinh doanh, người dân rất cao nên Thơ cùng chồng là Vũ Thanh Quang và con rể là Phúc.
Tổ chức hoạt động cho vay phải thế chấp tài sản bằng các loại giấy tờ như.
Nhà, đất hoặc viết giấy vay nợ.
Người đến vay tiền của Thơ từ vài tỷ đến hàng chục tỷ đồng và được Thơ yêu cầu trả tiền.
Lãi suất từ 109% một năm cho đến 255% một năm, trả lãi trong thời gian 3 đến 15 ngày.
Tùy theo thỏa thuận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Thị Thản là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Quang Minh 68.
Địa chỉ thôn Minh Tâm, xã Quang Minh, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định trong 2 năm 2021 và 2022, với tư cách là giám đốc công ty.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên Quang Minh 68, Thản đã ký kết hợp đồng với các doanh nghiệp.
Trong và ngoài nước để bán tinh quặng sắt.
Nhưng thực tế, công ty này không có mỏ khai thác khoáng sản.
Bằng thủ đoạn gian dối, Thản đã đề nghị các doanh nghiệp chuyển tiền đặt.
Cọc mua quặng vào tài khoản của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Quang Minh 68.
Sau đó đối tượng chiếm đoạt để chi tiêu cá nhân với tổng số tiền khoảng trên 10 tỷ đồng.
Đề nghị những cơ quan, tổ chức, cá nhân nào là nạn nhân của Nguyễn Thị Thản liên hệ với.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang để được giải quyết theo quy định. Thưa quý vị.
Công an tỉnh Quảng Bình vừa triệt phá ổ nhóm thu thập hơn 17 triệu dữ liệu thông tin cá nhân.
Của người khác trên phạm vi cả nước theo các nhóm vùng miền, chức danh nghề nghiệp.
Để bán nhằm thu lợi bất chính. Nhằm che giấu hành vi của mình, nhóm đối tượng đã thực hiện.
Hành vi rửa tiền thông qua các thanh toán các hóa đơn điện nước trên phạm vi toàn quốc.
Ước tính số lượng tài khoản ngân hàng giả mạo dùng để nhận tiền chiếm đoạt được và các tài khoản.
Rửa tiền là khoảng 40 tài khoản với tổng số lượng giao dịch lên đến hơn 100 tỷ đồng.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Tại địa bàn tỉnh Quảng Bình, qua tiếp nhận nhiều thông tin phản ánh của người dân về hoạt động.
Lấy cắp thông tin dữ liệu cá nhân nhằm chiếm đoạt tài khoản ngân hàng, sử dụng mạng viễn thông.
Mạng internet để lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Xác định đây là thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản mới, cần phải tập trung đấu tranh phát hiện.
Ngăn chặn nên giám đốc công an tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo xác lập chuyên án đấu tranh.
Phương thức thủ đoạn của nhóm đối tượng, đây là phương thức thủ đoạn rất là mới.
Các đối tượng sử dụng cái hình thức là gọi điện thoại giả vờ giả danh là nhà mạng.
Sau đó là lấy cóc để cắp sim. Mà cái sim này được đăng nhập trên cái thiết bị là internet banking.
Để đăng ký ngân hàng và các đối tượng ăn cắp cái tài khoản ngân hàng.
Sau một thời gian kiên trì theo dõi lên kế hoạch, đầu tháng 10 năm hai nghìn.
Năm 2022, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Và một số đơn vị nghiệp vụ thuộc công an tỉnh Quảng Bình thực hiện kế hoạch phá án.
Từ nhiệm vụ được phân công, đồng loạt triển khai lực lượng chia thành nhiều mũi.
Di chuyển đến thành phố Hồ Chí Minh, Tiền Giang, Tây Ninh, Bến Tre, Thanh Hóa.
Truy bắt, khám xét, triệu tập các đối tượng liên quan để khai thác đấu tranh.
Các đối tượng gồm Nguyễn Phát Tài, Mạch Thị Nga, Mạch Thị Mị, Phan Thị Bạc, Phạm Thị Lý và Đoàn Phạm Thành Nhân.
Quá trình khám xét nơi ở các đối tượng đã thu giữ khoảng 4 file dữ liệu.
Chứa 17 triệu thông tin cá nhân bị đánh cắp và nhiều tăng vật tài liệu liên quan.
Bước đầu xác định thủ đoạn của các đối tượng này là kết nối với nhau để thu thập trái phép.
Các thông tin của hàng nghìn khách hàng có hồ sơ vay vốn tín dụng ngân hàng.
Sau đó chúng dùng các thông tin này để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn chiếm quyền truy cập sim điện thoại, khôi phục lại mật khẩu.
Đăng nhập tài khoản Internet Banking có kết nối với SIM để chiếm đoạt tài khoản ngân hàng. Khoảng tháng 8 năm 2021 ạ, thì tôi có quen biết một anh trên mạng. Thì anh ấy có chỉ cho tôi cách thực hiện chiếm đoạt SIM để hack tiền trong tài khoản của khách của người khác ạ. Gọi điện cho khách để yêu cầu thực hiện chuyển đổi SIM từ 3G lên 4G ạ, và thực hiện lấy SIM khách hàng ạ. Và tôi sẽ thực hiện truy cập vào tài khoản ngân hàng của khách hàng để thực hiện.
Nhằm che giấu hành vi của mình, nhóm của Mạch Thị Nga, Mạch Thị Mị đã kết nối với Nguyễn Phát Tài.
Đối tượng chuyên thực hiện hành vi rửa tiền thông qua việc thanh toán các hóa đơn điện nước trên phạm vi toàn quốc.
Ước tính số tài khoản ngân hàng giả mạo dùng để nhận chiếm đoạt được và các tài khoản rửa tiền.
Là khoảng 40 tài khoản với tổng số lượng giao dịch lên đến hơn 100 tỷ đồng.
Cung cấp cái mã OTP khi các cái đối tượng giả danh là nhà mạng, giả danh ngân hàng. Đấy là một cái, nếu mà chúng ta cung cấp cái mã OTP.
Thì vô tình chúng ta đã làm lộ bí mật cá nhân, thông tin cá nhân và đối tượng xấu sẽ lợi dụng lỗ hổng này.
Sẽ đánh cắp sim và tài khoản ngân hàng, làm cho chúng ta sẽ mất cái tài khoản ngân hàng.
Qua các tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Phát Tài, Mạch Thị Nga.
Hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử chiếm đoạt tài sản.
Và Mạch Thị Mị về hành vi xâm nhập trái phép vào mạng máy tính, mạng viễn thông hoặc phương tiện điện tử của người khác.
Đồng thời tiếp tục phối hợp với công an các địa phương để tiếp tục đấu tranh mở rộng và xử lý các đối tượng liên quan.